Chở miễn phí gần 100.000 lượt khách.
99.142 lượt hành khách trải nghiệm tàu điện.
Trong đó ngày đầu tiên chạy 109 chuyến tàu, chở 25.680 lượt khách.
Ngày thứ hai là 141 chuyến, chở 54.121 lượt.
Ngày thứ ba 136 chuyến, chở 19.341 khách.
Tuy nhiên, trong ngày 9 tháng 11, hành khách trên tuyến khá vắng vẻ.
Trong ngày đã có sự tổ chức kiểm soát y tế và phòng chống dịch covid mười chín chặt chẽ hơn so với ngày đầu vận hành.
Tại các ga, hành khách được kiểm tra thân nhiệt, phải khai báo y tế và ngồi theo vị trí ngồi giãn cách tại ga chờ tàu.